Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ vừa ban hành kế hoạch về việc phục hồi, phát triển ngành du lịch sau dịch COVID-19.
Với những dự báo về thị trường, các kịch bản ưu tiên và bốn giải pháp trọng tâm, Cần Thơ sẽ ưu tiên thị trường nội địa.
Tập trung vào các thị trường gần và các địa phương có đường bay kết nối với thành phố, hướng tới khách hàng trẻ.
Theo dự báo, khả năng khách du lịch quốc tế chỉ có thể quay trở lại Việt Nam từ cuối quý tư năm nay hoặc đầu năm 2025.
Do tình hình dịch bệnh trên thế giới còn diễn biến phức tạp, vì vậy Cần Thơ sẽ hướng tới khách nội địa, nhất là khách hàng trẻ tuổi.
Ngành du lịch thành phố sẽ phối hợp với các sở ngành chức năng hỗ trợ doanh nghiệp du lịch khôi phục lại hoạt động kinh doanh.
Đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức đối thoại giữa chính quyền và doanh nghiệp.
Hướng dẫn doanh nghiệp trong việc thực hiện nghị quyết số 42 của Chính phủ cũng như thực hiện các gói giải pháp của thành phố.
Sau khi hỗ trợ khôi phục lại các hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Ngành du lịch sẽ tăng cường công tác hoạt động truyền thông, trong đó quan tâm hàng đầu là điểm đến an toàn.
Về du lịch để cho các cái doanh nghiệp thực hiện và phối hợp với Sở Y tế để đi kiểm tra và sau đó là hình thành nên những cái điểm đến du lịch an toàn qua cái bản đồ du lịch an toàn để truyền thông cho du khách, phát động và triển khai cái kích cầu du lịch của Cần Thơ, trong đó có kết nối với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và giới thiệu cái gói kích cầu du lịch cũng như là một số doanh nghiệp có giới thiệu sản phẩm mới sau dịch Covid-19 ở địa bàn thành phố Cần Thơ.
Có thể nói ngành du lịch Cần Thơ đã và đang tập trung triển khai hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Bảo đảm an toàn tại các doanh nghiệp lữ hành, khu điểm cơ sở lưu trú du lịch và các kinh doanh dịch vụ du lịch.
Những đơn vị thực hiện tốt các tiêu chí hướng dẫn sẽ là cơ sở từ đó để hình thành bản đồ du lịch an toàn.
Của Cần Thơ, tiến tới triển khai chương trình kích cầu du lịch của thành phố và đồng bằng sông Cửu Long.